Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty Alibaba, ngày 26 tháng 9.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thái Lực, 20 tuổi, em trai của Nguyễn Thái Luyện.
Nguyễn Thái Lực là em út của Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng người em trai khác là Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba.
Theo điều tra, Lực đứng tên chuyển nhượng khu đất nông nghiệp tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau đó hợp tác với công ty thành viên khác của công ty Alibaba.
Tự vẽ dự án quảng cáo bán đất nền cho hàng trăm khách hàng, hàng trăm tỷ đồng.
Công ty Alibaba có hơn 20 công ty thành viên, trong đó ít nhất 6 công ty được thành lập.
Từ giữa đến cuối năm 2018 với tổng vốn điều lệ 20 tỷ đồng.
Cổ đông sáng lập đều là cá nhân, giao động từ 3 đến 7 người.
Và Nguyễn Thái Lực luôn nắm 75% cổ phần.
Các doanh nghiệp này là pháp nhân trực tiếp ký hợp đồng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất với khách hàng.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án các sai phạm tại công ty Alibaba.
Và làm rõ vai trò Nguyễn Thái Lực.